Đó là tổng số ca tử vong do bệnh dại được ghi nhận tại nước ta trong vòng 5 năm qua.
Tính đến thời điểm hiện tại, số ca tử vong do bệnh dại chiếm đến 50% tổng số ca tử vong do bệnh truyền nhiễm gây dịch.
Trong đó, nguyên nhân tử vong chính là do không tiêm vaccine phòng dại bởi sự chủ quan và thiếu hiểu biết về căn bệnh này.
Bệnh dại là một bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm lây từ động vật sang người.
Người mắc bệnh dại khi đã lên cơn thì tỷ lệ tử vong gần như là 100%.
Ngày 6 tháng 7 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 31 CTTG yêu cầu tất cả các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các bộ ngành.
Tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống bệnh dại trên toàn quốc nhằm đạt mục tiêu của chương trình quốc gia khống chế và tiến tới loại trừ bệnh dại giai đoạn hai nghìn.
Những cái giải pháp đó liên quan đến vấn đề về truyền thông với cộng đồng như nào.
Thời gian vừa qua, công tác phòng chống bệnh dại đã đạt kết quả nhất định.
Giai đoạn 2014-2015, số ca tử vong do dại trên cả nước đã giảm 30% so với năm 2013 trở về trước.
Tuy nhiên, trong giai đoạn 2015 đến 2017, tình hình bệnh dại tại Việt Nam có chiều hướng tăng cao.
Trở lại với số ca tử vong năm sau cao hơn năm trước.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tình hình bệnh dại so cùng kỳ năm 2017 không có dấu hiệu suy giảm.
Với 67 ca tử vong tính đến đầu tháng 10 năm 2018, hầu hết các trường hợp tử vong tập trung tại một số tỉnh.
Thành phố khu vực miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phối hợp Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các bộ, ban ngành.
Các cấp chính quyền và các tổ chức quốc tế tăng cường nhận thức về các biện pháp dự phòng bệnh.
Và mở rộng điều trị dự phòng sau phơi nhiễm cho người bị chó cắn, cải thiện công tác giám sát và báo cáo dịch bệnh.
Khuyến khích sự hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa hai ngành y tế và thú y ở cấp địa phương.